Bệnh viện dã chiến với quy mô lớn đặt tại ngõ 587 Tam Trinh, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã bắt đầu xây dựng vào ngày 24 tháng 7, dự kiến sẽ hoàn thành vào trước ngày 30 tháng 8 năm 2024.
Và đưa vào sử dụng sẽ tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chiều nay ngày 30 tháng 7, địa điểm đơn vị cung cấp vật tư xây dựng cho dự án cho biết.
Bệnh viện này được xây dựng trên diện tích lớn với quy mô từ 500 đến 700 giường bệnh.
Theo dự kiến sẽ có thể đưa vào sử dụng vào đầu tháng 8 năm 2024.
Để đảm bảo tiến độ, hiện nay đã có hơn 400 công nhân làm việc với công suất 24 trên 24 giờ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 7, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã có công văn số 900.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc thi công bệnh viện dã chiến này.